Tại Hà Nội, Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp với Viện Friedrich Naumann đã tổ chức buổi gala chung kết cuộc thi khởi nghiệp Business Challenge 2019 nhằm chắp cánh cho những khát vọng khởi nghiệp trẻ.
Khởi động từ tháng 3 năm 2019, trải qua 8 tháng thử thách với 5 vòng thi cùng nhiều chủ đề như quản trị dòng tiền, tư duy đột phá, sale marketing, ban tổ chức đã chọn ra 8 đội thi xuất sắc nhất vào vòng chung kết.
Tại gala chung kết, 8 đội thi đã trình bày về dự án của mình cũng như lắng nghe những ý kiến góp ý, đánh giá từ ban giám khảo.
Giải nhất của cuộc thi Business Challenges 2019 đã thuộc về hai dự án xuất sắc nhất, đó là SnapVN, kết nối các nhiếp ảnh gia, người yêu thích chụp ảnh, và dự án PNF, giải pháp tài chính cho doanh nghiệp.
Cuộc thi Business Challenges 2019 là một sân chơi bổ ích, góp phần nâng cao chất lượng đào tạo, chắp cánh cho những khát vọng khởi nghiệp của sinh viên.
Đồng thời cũng giúp các doanh nghiệp tuyển dụng được những sinh viên trẻ năng động, có năng lực và khát vọng trong thời đại công nghệ số.